Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 8 tháng 12, hàng chục chiến sĩ cảnh sát thuộc các đơn vị của công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an thành phố Biên Hòa đã bất ngờ kiểm tra quán bar Cosmo trong khách sạn Central Park.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện gần 200 đối tượng có biểu hiện sử dụng chất kích thích.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường nhiều gói bột màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Nhiều viên nén ma túy và dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an xác định có 88 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Điều đáng nói là trước đó vào tháng 9 năm 2019, Công an thành phố Biên Hòa đã kiểm tra quán bar Ozone Club.
Và phát hiện gần 150 đối tượng dương tính với ma túy.
Sau khi bị xử phạt, quán này đổi tên thành quán bar Cosmo và lần này tiếp tục bị lực lượng phát hiện.
Nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục lấy lời khai của 12 đối tượng.
Có liên quan đến 5 tụ điểm ghi số đề hoạt động quy mô lớn trên địa bàn thành phố.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào chiều tối ngày 6 tháng 12, các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đồng loạt đột kích 5 tụ điểm ghi số đề hoạt động chuyên nghiệp do 5 đối tượng cầm đầu.
Gồm Nguyễn Thị Dương 59 tuổi, Lê Thị Hồng 37 tuổi, Phan Quang Hiệp 32 tuổi.
Lâm Thị Bích Ngọc 36 tuổi và Lương Mỹ Dung 33 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tại các địa điểm này, lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng.
Đang tổ chức ghi số đề cho các con bạc.
Qua kiểm tra, các tổ công tác đã tạm giữ trên 130 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều phơi đề, máy tính xách tay và các tài liệu liên quan.
Đây là 5 tụ điểm số đề quy mô lớn và hoạt động từ nhiều năm nay.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, chỉ trong vòng một tháng.
Các tụ điểm này đã tổ chức ghi số đề cho các con bạc.
Với tổng số tiền giao dịch trên 1,4 tỷ đồng, ngày ghi nhiều nhất là 130 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Dương, Lê Thị Hồng và Lâm Thị Bích Ngọc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bao thuốc lá lậu là tang vật vừa bị công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh thu giữ.
Vụ việc được phát hiện vào sáng nay khi lực lượng chức năng đang tuần tra kiểm soát.
Tại tuyến đường thuộc địa bàn xã Thạch Lâm, huyện Thạch Hà.
Cụ thể, phát hiện xe ô tô do Vũ Ngọc Hoàn ở huyện Lộc Hà.
Lộc An, tỉnh Lâm Đồng điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện dưới thùng có 20 thùng các tông.
Bên trong đựng thuốc lá nhãn hiệu Hero.
Lái xe đã không xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như giấy tờ liên quan đến số hàng nói trên.
Theo khai nhận của lái xe Vũ Ngọc Hoàn, số hàng trên được một chủ hàng tên Hà.
Ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, thuê trở từ Quảng Trị ra Hà Nội tiêu thụ.
Với số tiền là 3 triệu đồng.
Hiện công an huyện Thạch Hà đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ toàn bộ số hàng nói trên.
Tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng trăm cư dân đã phải hốt hoảng tháo chạy vào trưa ngày hôm nay khi lửa bùng cháy.
Tại một căn hộ thuộc trung cư cao tầng Hoàng Anh Golden House.
Nằm trên đường Lê Văn Lương, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, vào hơn 11 giờ cùng ngày, khói lửa bất ngờ bùng phát.
Tại căn hộ nằm ở tầng 12.
Block B, trung cư Hoàng Anh Golden House.
Phát hiện cháy, hàng trăm cư dân đã hốt hoảng tháo chạy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt.
Tiếp cận hiện trường dập tắt đám cháy ngay sau đó.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã khiến cho nhiều tài sản của căn hộ trên bị thiêu rụi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện.
Bên cạnh niềm vui chung thì vẫn có không ít các đối tượng.
Đã lựa chọn cách cổ vũ thiếu văn hóa, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Ví dụ điển hình như là việc nẹt bô lạng lách đánh võng trên đường.
Tại Đồng Nai, thì công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa cho biết.
Đã lập hồ sơ để xử lý đối với hơn 200 xe máy.
Được các đối tượng quá khích điều khiển trong đêm ngày hôm qua.
Sau trận bóng giữa đội tuyển Việt Nam và Campuchia.
Hàng ngàn người dân thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã đổ ra đường để ăn mừng chiến thắng.
Tuy nhiên, nhiều thanh niên đã quá khích điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Và nẹt bô, lạng lách đánh võng, gây mất an ninh trật tự trên một số tuyến đường.
Do có sự chuẩn bị chốt chặn trước tại các khu vực đông người.
Và tuyến đường người dân tham gia ăn mừng chiến thắng sau trận đấu.
Nên công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đồng Nai kịp thời ngăn chặn, phát hiện hơn 200 người.
Cùng các phương tiện vi phạm đưa về trụ sở công an tp Biên Hòa.
Để lập hồ sơ xử lý.
Tại Bình Phước vào sáng nay, một người đã tử vong trong vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Bảo Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng nay, anh Trần Xuân Thành.
Chú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, điều khiển xe máy biển kiểm soát Thanh Hóa.
Đến đoạn qua khu công nghiệp Bắc Đồng Phú khoảng 200 mét.
Thì bất ngờ mất lái tông vào xe đạp do một người đàn ông.
Điều khiển phía trước. Cú tông mạnh khiến cả chiếc xe đạp.
Và người đàn ông điều khiển ngã văng ra đường và bị thương.
Chiếc xe máy tiếp tục tông thẳng vào đuôi xe tải đang đậu ở bên lề đường.
Khiến chiếc xe máy nằm kẹt vào đuôi xe tải, nát bét phần đầu.
Người đàn ông điều khiển xe máy tử vong ngay sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đồng Phú.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào ngày 5 tháng 12, trên mạng xã hội Facebook, tài khoản có tên là Lâm Chấn Bằng.
Đã đăng tải bài viết với nội dung có nạn bắt cóc trẻ em xuất hiện.
Tại chợ Vĩnh Kim gây hoang mang trong dư luận.
Qua xác minh, công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã làm rõ.
Đối tượng tung tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khẳng định thông tin trên là hoàn toàn sai sự thật.
Đồng thời tiến hành mời làm việc đối tượng Nguyễn Thanh Bằng.
sinh năm hai nghìn mười chín
1991, trú tại xã Vĩnh Kim, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Là chủ tài khoản Facebook Lâm Chấn Bằng.
Tại cơ quan công an, Bằng khai nhận mới sử dụng mạng xã hội Facebook.
Vào khoảng 17 h ngày 5 tháng 12, khi đang ngồi uống cà phê.
Tại khu vực chợ Vĩnh Kim thì nghe mọi người nói có bắt cóc trẻ em.
Bằng không hỏi rõ sự việc mà vội vàng đăng tải lên mạng xã hội Facebook.
Bằng cho biết đăng tin với mục đích để cho mọi người biết.
Cảnh giác mà không biết mình đã vi phạm pháp luật.
Công an huyện Châu Thành đã củng cố hồ sơ xác minh làm rõ hành vi vi phạm của Bằng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời buộc cam kết không tái phạm.
Đã cho thấy một thực tế rằng rất nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội.
Đã được các đối tượng bắt chước, thực hành theo từ những hướng dẫn.
Trong các video chia sẻ trên mạng internet.
Đây thực sự là một mối nguy gây mất an ninh trật tự.
Và là nỗi lo ngại của các bậc phụ huynh khi để con em của mình tiếp cận những video độc hại này.
Đối tượng Hồ Quang Thành trú tại phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe Honda Wave.
Mỗi khi gây án, các đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ che mặt.
Và Thành là đối tượng trực tiếp xuống phá khóa xe.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đã tự chế ra vam phá khóa.
Do học từ video hướng dẫn trên mạng internet.
Thời gian vừa qua tại Hà Nội và một số tỉnh thành.
Xuất hiện thủ đoạn đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Với thiết kế kính ô tô dày và chịu lực như vậy.
Nhưng các video trên YouTube đã hướng dẫn cách dùng buji xe máy.
Để làm vỡ kính ô tô.
Theo đó, các đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ đập kính xe ô tô, trộm cắp tài sản.
Em là trước đây là em học được ở trên cái mạng YouTube.
vì là em mục đích vì là em lặn lần nhiều quá

Ngoài ra, trên mạng internet còn tràn lan các clip hướng dẫn cách chế tạo.
Các loại vũ khí, vật liệu nổ, cách phá các loại khóa cửa.
Tình trạng này đặc biệt nguy hại đối với lứa tuổi trẻ em.
Thanh thiếu niên vì tò mò tìm hiểu và áp dụng vào mục đích sai trái.
Dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật hoặc gây hại cho chính bản thân mình.
Thì chúng ta biết rằng mạng xã hội.
Đặc biệt là mạng YouTube hoặc là mạng Facebook.
Zalo thì cũng có rất là nhiều những cái đối tượng cung cấp những cái gói dịch vụ.
Hướng dẫn chế tạo cũng như là thậm chí kể cả là bán luôn cái nguồn nguyên vật liệu.
Đây là một cái xu hướng có thể nói là chung của cả xã hội.
Tại vì khi mà xã hội có những cái người có nhu cầu thì chắc chắn sẽ có những cái nguồn cung.
Chính vì vậy mà nó sẽ rất là thuận lợi trong cái việc để các cái đối tượng cung cấp.
Cả những cái clip cung cấp hướng dẫn trong việc chế tạo, trong việc sử dụng.
Thế thì đây là một cái vấn đề mà chúng ta cũng không thể, rất khó có thể kiểm soát được những cái kênh hướng dẫn đó.
Cho nên cách tốt nhất thì vẫn là nêu cao một cái tuyên truyền, cái phổ biến.
Để mọi người dân hiểu biết về pháp luật, đó là những hành vi cấm.
Mặc dù thời gian qua đã có gần 8.000 video clip xấu độc trên YouTube phải gỡ bỏ.
Nhưng do cơ chế quản lý nội dung trên YouTube còn rất nhiều bất cập.
Nên việc ngăn chặn gỡ bỏ này chỉ như bắt cóc, bỏ đĩa. Rõ ràng.
Việc ngăn chặn, xử lý những video có nội dung xấu độc tràn lan trên mạng internet.
Đang đặt ra nhiều khó khăn, thách thức với lực lượng chức năng.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội vận chuyển hàng cấm.
Đối tượng Phạm Ngọc Tâm, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thành, xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Có sẹo chấm ở đầu lông mày phải.
Và đối tượng Đỗ Minh Vương, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Lộc A, xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm dưới trước mép phải.
Cũng liên quan đến tội vận chuyển hàng cấm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Trọng Lễ, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Yên, xã Long Thành Nam, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Cao 1m71 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi